Là Quảng Văn Quyết sinh năm 1999, trú tại bản Hủy Nhương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gồm 150 túi bên trong chứa 27 viên ma túy tổng hợp.
Ba điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Quảng Văn Quyết khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực cửa khẩu Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Định mang về xuôi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Hải Dương, với hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng cùng ở phường Quang Trung, thành phố Hải Dương là Nguyễn Anh Dũng và Nguyễn Thế Hùng.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Dũng bị bắt quả tang tại khu vực trước cửa nhà số 202 Đoàn Kết, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Khi đang có hành vi cất giấu một gói heroin.
Dũng khai nhận để sử dụng cho bản thân. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng làm rõ Nguyễn Thế Hùng.
Là đối tượng đã bán ma túy cho Dũng. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hùng, thu giữ thêm 4 gói heroin.
Hùng khai nhận số ma túy trên được mua ở Hải Phòng về để sử dụng và bán kiếm lời.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ được đối tượng.
Gây ra hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Đối tượng bị bắt giữ là Mai Dương Đông, trú tại phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang.
Đông là đối tượng đã gây ra hai vụ cướp giật vào các ngày 10 và 15 tháng 7 tại địa bàn phường Vĩnh Hải.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đông khai nhận do không có tiền tiêu xài nên thường xuyên điều khiển xe máy.
Quanh địa bàn các xã phường phía bắc của thành phố Nha Trang, lợi dụng sơ hở của người đi đường để cướp giật tài sản.
Trong ngày 10 tháng 7, đối tượng đã cướp một điện thoại iPhone và ngày 15 tháng 7, đối tượng đã cướp một chiếc ví cầm tay của một phụ nữ.
Hiện cơ quan công an đang xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa bắt giữ 4 đối tượng gồm Trần Mạnh Tiến sinh năm 1996, Nguyễn Văn Dự sinh năm 1997.
Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1998 và Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 2004, cùng trú tại xã Phương Tú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Khoảng đầu tháng 7, do có nhu cầu trao đổi điện thoại nên Trần Mạnh Tiến đã có giao dịch đổi chiếc điện thoại iPhone XS Max.
Lấy một chiếc điện thoại Samsung của một nam thanh niên trên mạng.
Sau đó, Tiến thấy chiếc điện thoại Samsung không giá trị bằng chiếc điện thoại cũ của mình nên đã nhiều lần liên hệ với nam thanh niên kia nhưng không được.
Sáng ngày 7 tháng 7, Tiến thấy một bài viết đăng bán điện thoại giống chiếc điện thoại cũ của mình.
Do nghĩ mình bị lừa lấy máy lỗi nên Tiến đã rủ Nguyễn Văn Dự, Nguyễn Văn Tiến, Nguyễn Văn Tuấn đi cùng.
Với mục đích dọa lấy chiếc điện thoại.
Gặp người bán điện thoại, các đối tượng lao vào chửi bới đánh đấm rồi lấy giấy cầm đồ chiếc điện thoại.
Sau khi được người dân can ngăn, các đối tượng liền bỏ đi rồi mang giấy đến quán cầm đồ lấy chiếc điện thoại về.
Sau đó Trần Mạnh Tiến lại mang chiếc điện thoại đi cắm được 4 triệu 400 nghìn đồng.
Đến ngày 11 tháng 7, Công an quận Cầu Giấy đã tiến hành triệu tập các đối tượng để làm rõ sự việc.
Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành kế hoạch về việc tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật trong mùa vụ sầu riêng 2000.
Các đối tượng lợi dụng sự lơ là, thiếu cảnh giác, thiếu trông coi của các chủ vườn rẫy để cắt trộm sầu riêng.
Hoặc trộm cắp các tài sản giá trị như xe máy, máy bơm nước, máy xịt thuốc và tình trạng dọa nạt bảo kê, cưỡng.
Cưỡng đoạt tài sản, giành giật, nâng ép giá.
Trong mua bán sầu riêng, các đối tượng sử dụng lời nói vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực uy hiếp chủ nhà vườn.
Hoặc các vựa thu mua sầu riêng để nâng ép giá, giành giật thu mua sầu riêng, hòng thu lợi nhuận bất hợp pháp.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật, người dân cần nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc đội cảnh sát hình sự công an huyện Crong Búc qua số điện thoại 02623 505 989 trực ban hình sự.
Hoặc 02623501002, đồng chí Bùi Đức Bình, đội trưởng đội cảnh sát hình sự.
Thưa quý vị, những năm gần đây, tình hình tội phạm giết người, nhất là giết người do nguyên nhân xã hội có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ án mạng thương tâm đã xảy ra gây nhức nhối trong cộng đồng, phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi.
Các đối tượng Phạm Văn Nam 18 tuổi, trú xã Ba Cung, huyện Ba Tơ, Phạm Văn Quốc 18 tuổi, Phạm Quốc Huy.
Và Phạm Văn Tinh đều 19 tuổi, ở thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi bị bắt về tội giết người.
Trước đó, sau khi mâu thuẫn với số thanh niên khác trong đám cưới, các đối tượng trên dùng hung khí tìm đánh người.
Nhưng đã đánh nhầm anh Phạm Đặng Huy ở xã Ba Thành, huyện Ba Tơ bị thương tích nặng.
Theo thống kê từ đầu năm 2023 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra 11 vụ giết người, làm chết 7 người, bị thương 7 người.
Nguyên nhân chủ yếu của các vụ án giết người do mâu thuẫn gia đình, ghen tuông tình ái, thu tức, bộc phát nhất thời.
Cái hệ lụy của nó mà nếu mà để xảy ra thì phải nói rằng là cái tình cảm gia đình.
Rồi anh em, rồi xích mẻ, chia rẽ, rồi dẫn đến có những nơi là dẫn đến cái điểm nén là.
Dẫn đến cái việc là xảy ra.
Trọng án giữa anh em trong gia đình.
Việc chủ động phát hiện sớm mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình, tiền bạc, tình cảm hàng xóm là giải pháp phòng ngừa xã hội.
Đóng vai trò quan trọng.
Bên cạnh công tác tuyên truyền của công an, các tổ chức chính trị xã hội, mô hình hòa giải ở cơ sở.
Người có uy tín kịp thời giải quyết những bức xúc mâu thuẫn trong đời sống.
Để làm giảm và hạn chế cái tội phạm mà liên quan đến xuất phát từ cái nguyên nhân như là mâu thuẫn trong sinh hoạt cuộc sống.
Ở địa phương thì địa phương từng địa phương chúng ta làm tốt cái công tác là nắm tình hình cũng như là phát hiện và giải quyết kịp thời.
Những cái mâu thuẫn đó ngay từ cơ sở có thể là giải quyết xử lý hành chính hoặc là hòa giải tổ chức.
Hòa giải cộng đồng để mà triệt xóa cái nguyên nhân điều kiện để phát sinh cái tội phạm nguy hiểm.
Qua các vụ án mạng đã xảy ra, dù do mâu thuẫn bộc phát nhất thời hay âm ỉ kéo dài.
Đều có một điểm chung là khuynh hướng.
Sử dụng vũ lực để giải quyết của những người có liên quan.
Trong cơn tức giận, thiếu kiểm chế rất dễ dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Do vậy, khi có mâu thuẫn xích mích nảy sinh trong cuộc sống.
Mọi người cần bình tĩnh giải quyết dựa trên quy định của pháp luật và đạo đức xã hội.
Thời gian qua, nhiều đối tượng đã lợi dụng tiện ích từ ứng dụng công nghệ để lừa đảo trực tuyến nhằm chiếm đoạt tài sản.
Để tránh bị mất tài khoản và rơi vào bẫy.
Người dùng tuyệt đối không chia sẻ thông tin đăng nhập tài khoản Facebook với bất kỳ ai hoặc bất kỳ dịch vụ nào.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã đưa ra cảnh báo về 24 hình thức lừa đảo đang diễn ra trên không gian mạng Việt Nam.
Các hình thức lừa đảo này nhắm vào các nhóm đối tượng gồm.
Người cao tuổi với 15 hình thức lừa đảo thường xuyên.
Trẻ em với ba hình thức dẫn dụ trên mạng.
Sinh viên thanh niên với 13 hình thức.
Công nhân, người lao động, nhân viên văn phòng bị dẫn dụ với 19 hình thức lừa đảo.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, trong kết quả thí điểm kiểm tra thu chi tiền công đức tại tỉnh Quảng Ninh.
Chùa Ba Vàng và hơn 50 chùa khác không báo cáo tiền công đức.
Số liệu của Bộ Tài chính cho thấy tổng số thu chi tiền công đức tài trợ tại các di tích năm 2022 là 70,8 tỷ đồng.
Không bao gồm các khoản công đức tài trợ bằng hiện vật, công trình xây dựng.
Bằng khoảng từ 40 đến 60% số thu công đức tài trợ của năm 2000.
Thời điểm trước khi xảy ra đại dịch covid mười chín.
Tổng số chi là năm mươi bốn.
Tỷ đồng. Tổng số thu là 61 tỷ đồng, không bao gồm các khoản công đức tài trợ bằng hiện vật.
Công trình xây dựng gần bằng số thu của cả năm hai nghìn.
Tổng số chi là 29,4 tỷ đồng. Sau khi loại trừ số di tích không có công đức.
Còn trên 50 di tích không có dấu liệu báo cáo, trong đó có chùa Ba Vàng ở Uông Bí.
Thuộc di tích cấp tỉnh được đánh giá là có số thu công đức tốt.